Tỉnh Đồng Nai đã tổ chức chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho những hộ dân đầu tiên trong vùng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Trong đợt chi trả đầu tiên có 17 hộ dân nhận tiền đền bù hỗ trợ với tổng số tiền gần 70 tỷ đồng.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai xác định công việc còn lại rất đồ sộ nên các ngành chức năng của tỉnh và huyện Long Thành phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Trước mắt đẩy nhanh tiến độ hoàn thành khu tái định cư để bàn giao cho người dân xây dựng nhà ở, ổn định cuộc sống.
Theo kế hoạch, đến tháng 10 năm 2020, tỉnh Đồng Nai sẽ bàn giao 1.810 ha cho chủ đầu tư.
Sau đó sẽ tiếp tục giải tỏa 3.190 ha còn lại và bàn giao vào quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã khen thưởng đột xuất đối với một số tổ chức đã bàn giao mặt bằng sớm để thực hiện dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.